Sáng ngày 23 tháng 4 tại Bộ Công Thương đã diễn ra hội nghị trực tuyến phổ biến Nghị định số 32 của Chính phủ về quản lý phát triển cụm công nghiệp.
Tham dự hội nghị có đại diện Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Tư pháp, Bộ Tài chính, Bộ Tài nguyên và Môi trường, Bộ Xây dựng và đại diện 63 tỉnh thành trên toàn quốc.
Nghị định số 32 về quản lý phát triển cụm công nghiệp có hiệu lực từ ngày 1 tháng 5 năm 2023, kế thừa Nghị định số 68 và 66 của Chính phủ.
Đồng thời giải quyết một số bất cập về pháp lý để đẩy mạnh phát triển hệ thống cụm công nghiệp trên cả nước.
Nghị định mới được thiết kế theo hướng trao thêm quyền cho Ủy ban nhân dân các tỉnh thành trong xây dựng phương án phát triển cụm công nghiệp.
Lựa chọn chủ đầu tư cụm công nghiệp, triển khai đầu tư xây dựng hạ tầng cụm công nghiệp hay điều chỉnh diện tích cụm công nghiệp.
Bộ Công Thương cho biết đang gấp rút soạn thảo thông tư hướng dẫn thực hiện nghị định này, dự kiến hoàn thành xin ý kiến chính phủ vào quý 4 năm 2024.
Thưa quý vị, sau khi công bố chương trình hành động Vinamilk Pathway to Dairy Net Zero 2050 vào giữa năm 2020.
Công ty cổ phần sữa Việt Nam Vinamilk đang liên tục cho thấy những bước tiến vững chắc, quyết liệt của doanh nghiệp trên con đường thực hiện cam kết tiến đến Net Zero vào năm 2050.
Với việc tiếp tục có thêm một nhà.
Máy đạt chứng nhận trung hòa carbon.
Nhà máy nước giải khát Việt Nam, đơn vị thứ ba của công ty cổ phần sữa Việt Nam Vinamilk vừa được trao chứng nhận trung hòa carbon.
Ứng dụng năng lượng xanh, năng lượng tái tạo, cung cấp hơn 92% năng lượng tiêu thụ.
Sử dụng công nghệ hiện đại giúp tuần hoàn nhiệt tại khâu tiệt trùng sản phẩm, tuần hoàn nước tại khâu làm mát sản phẩm.
Với những giải pháp xanh, thân thiện với môi trường, theo định hướng phát triển bền vững của Vinamilk.
Lượng phát thải của nhà máy này năm 2023 đã giảm 30% so với năm hai nghìn hai mươi.
Không chỉ là những giải pháp xanh trong sản xuất, nhà máy còn xây dựng môi trường làm việc xanh.
Từ các hoạt động nhỏ nhất như thay thế xe nâng chạy dầu, chạy ga bằng xe nâng điện.
Lắp đặt máy làm phân bón hữu cơ, xử lý rác thải sinh hoạt hàng ngày.
Tăng cường trồng thêm cây xanh để tăng thêm mảng xanh trong nhà máy.
Sản xuất xanh.
Không chỉ là định hướng phát triển của doanh nghiệp.
Mà còn đến từ ý thức, trách nhiệm của bản thân mỗi công nhân viên.
Trở thành một nét văn hóa xanh trong không gian sản xuất của nhà máy.
Tôi rất vui khi nhà máy nơi mình làm việc được nhận chứng nhận trung hòa carbon.
Rất là tự hào vì mình đã góp công sức vào để bảo vệ môi trường.
Bảo vệ cho cuộc sống của chính chúng ta.
Cũng như thế hệ tương lai con em chúng ta sau này.
Sản xuất xanh là một trong bốn định hướng chiến lược được Vinamilk xác định để tiến đến mục tiêu Net Zero.
Gồm chăn nuôi bền vững, sản xuất xanh, logistics thân thiện môi trường, tiêu dùng bền vững.
Với nhiều giải pháp đồng bộ, toàn diện.
Vinamilk sẽ tiếp tục có thêm những đơn vị đạt trung hòa carbon trong tương lai gần.
Khẳng định sự kiên quyết và quyết liệt của một doanh nghiệp đầu tàu cả nước.
Trong việc giảm thiểu dấu chân carbon trên tiến trình đến net zero như cam kết.
Có các doanh nghiệp lớn.
Các ngành như Vinamilk.
Đi tiên phong và đạt được những cái kết quả rất là tích cực.
Sẽ có tác dụng thúc đẩy và lan truyền mạnh mẽ.
Nhiều đơn vị khác tham gia đi nhanh hơn và đi xa hơn trên cái tiến trình này.
Mới đây, Tổng công ty Quản lý bay Việt.
Vào hoạt động đài kiểm soát không lưu Điện Biên nhằm hoàn thiện hệ thống an toàn bay sau khi sân bay Điện Biên được nâng cấp mở rộng.
Đài kiểm soát không lưu Điện Biên có tổng diện tích hơn 6.100 m2, được thiết kế với nhiều điểm nhấn về kiến trúc.
Gắn với biểu tượng loài hoa ban, hình ảnh đặc trưng của Điện Biên nơi núi rừng Tây Bắc.
Bên trong cabin là không gian làm việc của các lực lượng tham gia điều hành bay hàng không dân dụng và quân sự.
Khu nhà điều hành, nhà nghỉ của Đài Kiểm soát không lưu được lấy ý tưởng cách điệu từ mô hình hầm chỉ huy của tập đoàn cứ điểm Điện Biên Phủ, hầm Đờ Cát.
Đài kiểm soát không lưu Điện Biên đảm bảo tầm quan sát đến các khu vực trọng yếu.
Hệ thống trang thiết bị bảo đảm hoạt động bay hiện đại, đáp ứng các yêu cầu của Tổ chức Hàng không Dân dụng Quốc tế ICAO.
Cùng với đó là hệ thống quan trắc khí tượng tự động, trạm tiếp sóng thông tin liên lạc VHF.
Bảo đảm điều hành bay 24 trên 24 giờ cho tất cả các hoạt động bay đi đến sân bay Điện Biên và khu vực Tây Bắc an toàn.